Phan Đình Sang, trú tại xã Hương Long, huyện Hương Khê về tội làm, tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Theo cơ quan điều tra, từ năm 2016 đến năm 2023, Phan Đình Sang đã tạo lập, quản lý, sử dụng 5 tài khoản mạng xã hội Facebook.
Để tham gia các hội nhóm phản động chống đối trên không gian mạng.
Trong thời gian sinh sống lao động tại Lào, đối tượng đã đăng tải, tán phát.
Chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh, video có nội dung tuyên truyền.
Xuyên tạc lịch sử, phỉ báng chính quyền nhân dân, lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Đối tượng Sang có quan hệ với số phản động chống đối trong và ngoài nước.
Trong đó có Đường Văn Thái trú tại thành phố Hà Nội.
Đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ vào ngày 14 tháng 4 năm 2023.
Khi xâm nhập trái phép qua địa bàn biên giới xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Công an tỉnh Tuyên Quang vừa phá chuyên án ma túy.
Xảy ra trên địa bàn và một số tỉnh thành phố, khởi tố 8 bị can.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ gồm hơn 10 kg ma túy các loại.
Và trên 1,2 tỷ đồng.
Tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuyên Quang đã phát.
Và bắt giữ đối tượng Đỗ Văn Hải trú tại tỉnh Tuyên Quang.
về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Xác lập chuyên án đấu tranh, lực lượng công an đã bắt 8 đối tượng khác trong đường dây.
Chỉ trong thời gian từ đầu tháng 12 năm 2023 đến nay.
Các đối tượng đã chuyển hơn 300 đơn hàng ma túy qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
Để bán cho các đối tượng mua ma túy ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Cũng về tội danh mua bán trái phép chất ma túy, Ngô Mạnh Hoàng phải nhận mức án tử hình.
Trần Duy Thắng mức án tù trung thân và 3 năm tù về tội tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Trương Thị Yến Nhi phải nhận mức án 16 năm tù.
Theo cáo trạng, ba bị cáo cùng trú tại tỉnh Đồng Nai là những đối tượng nghiện ma túy.
Từ tháng 11 đến tháng 12 năm 2022, Hoàng mua 18 viên ma túy với giá gần 1,3 tỷ đồng.
Của một đối tượng ở Cộng hòa Liên bang Đức và bán 1.000 viên ma túy cho Thắng.
Khi Thắng mang số ma túy trên đi bán thì bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Thu giữ một khẩu súng và 5 viên đạn.
Khám xét nơi ở của Thắng, cơ quan công an thu giữ thêm hai gói ma túy cùng nhiều súng và đạn.
Theo điều tra, số ma túy tại nhà Thắng là của Yến Nhi cất giấu để bán và sử dụng.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Hoàng, cơ quan công an thu giữ hơn 17 viên ma túy với tổng khối lượng gần 7,5 kg.
Liên quan đến vụ cha dượng đánh đập cháu bé ở Bình Phước.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Đức Thắng trú tại thành phố Đồng Xoài khai nhận.
Do cháu bé thường xuyên lén lấy điện thoại nghịch ngợm nên đã không giữ được bình tĩnh và ra tay đánh đập cháu bé.
Và trước đó thì đối tượng cũng thường xuyên đánh cháu bé khi cháu không nghe lời.
Như chúng tôi đã đưa tin, vào chiều ngày 8 tháng 3, Thắng đã liên tục dùng tay chân đánh vào người.
Và đầu của cháu bé là con riêng của vợ gây thương tích.
Khi về thấy con bị thương, mẹ bé đã đưa bé đến bệnh viện khám và điều trị.
Đến sáng ngày 12 tháng 3, gia đình mẹ cháu bé mới đăng tải clip lên mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đã nhanh chóng xác minh vụ việc.
Và bắt khẩn cấp đối tượng Lê Đức Thắng để làm rõ hành vi hành hạ trẻ em.
Qua kiểm tra nhanh, cơ quan công an phát hiện đối tượng Lê Đức Thắng dương tính với chất ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai vừa tiếp nhận 414 khẩu súng.
Khẩu súng săn, đao kiếm và công cụ hỗ trợ các loại từ công an các huyện, thị xã, thành phố.
Bàn giao từ các chiến dịch tuyên truyền vận động nhân dân thu hồi vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo từ tháng 1 đến nay.
Trong thời gian qua, lực lượng công an cơ sở trên toàn tỉnh Lào Cai đã nỗ lực tuyên truyền đến nhân dân.
Kết hợp tặng quà cho các cá nhân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Quá trình triển khai được đông đảo cán bộ và nhân dân đồng tình ủng hộ.
Tích cực tham gia phát hiện, tố giác các hành vi sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép.
Từ năm 2023 đến ngày 10 tháng 3 năm 2024.
Công an các đơn vị địa phương đã vận động thu hồi tổng số 4.641 vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.